Thưa quý vị, sáng nay mùng 10 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đưa ra phán quyết đối với bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái trong vụ bạo hành khiến bé gái 8 tuổi tử vong hồi cuối năm 2021. Nạn nhân là con ruột của Thái.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm tuyên giữ nguyên mức sơ thẩm 8 năm tù đối với Nguyễn Kim Trung Thái về tội hành hạ người khác, che giấu tội phạm.
Hội đồng xét xử phúc thẩm Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh không chấp nhận kháng cáo của luật sư bảo vệ quyền lợi cho bị hại, đồng thời y án sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái.
Thái bị tuyên mức án 3 năm tù về tội hành hạ người khác, 5 năm tù về tội che giấu tội phạm, tổng hợp hình phạt chung là 8 năm tù.
Đối với kháng cáo của Nguyễn Võ Quỳnh Trang, bị cáo trình bày rút đơn kháng cáo là tự nguyện.
Hội đồng xét xử xét thấy đơn kháng cáo của bị cáo là đúng quy định của pháp luật nên đình chỉ xét xử phúc thẩm.
Tại phiên sơ thẩm, Trang bị tuyên mức án tử hình về tội giết người, 3 năm tù về tội hành hạ người khác, tổng hợp hình phạt chung là tử hình.
Với hành vi giết người, Huỳnh Văn Châu trú tại thành phố Bến Tre đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ vụ án, trưa ngày 5 tháng 5.
Châu đến chơi tại nhà người bạn ở khu phố 3, phường 7, thành phố Bến Tre.
Tại đây do có mâu thuẫn tiền bạc trước đó nên giữa Châu và ông Nguyễn Văn Tám đã xảy ra cự cãi.
Trong lúc xô xát, Châu đã dùng kéo đâm nhiều nhát vào người của ông Tám khiến nạn nhân tử vong trước khi đến bệnh viện.
Cho vay lãi nặng với lãi suất từ 300% đến hơn 1.000% một năm.
Bốn đối tượng gồm Đỗ Anh Tuấn, Đào Văn Hiệp, Trần Văn Tú và Nguyễn Tiến Dũng.
Cùng chú tại Hà Nam vừa bị công an huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam.
Cơ quan công an xác định bốn đối tượng này vì có hành vi tổ chức đòi nợ chị Phạm Thị Huế.
Tại một cửa hàng bán đồ gỗ trên địa bàn huyện Trảng Bom.
Qua làm việc thì các đối tượng khai nhận từng cho chị Huế vay nhiều lần với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Lãi suất từ 300% đến hơn 1.000% một năm, tổng số tiền thu lợi bất chính gần 250 triệu đồng.
Ngoài ra các đối tượng trên còn cho anh Trần Quốc Phong chú tại huyện Trảng Bom.
Vay số tiền 100 triệu đồng với lãi suất gần 640% một năm.
Hai đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp dây chống sét ở các trạm phát sóng của các nhà mạng.
Trên địa bàn huyện Tân Châu, Dương Minh Châu và thành phố Tây Ninh làm thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Vừa bị công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để điều tra.
Tại cơ quan điều tra hai đối tượng Đào Ngọc Long và Nguyễn Văn Tiến.
Cùng chú tại Hà Nội khai nhận thấy nhiều trụ anten ở các trạm phát sóng của các nhà mạng.
Không có người trông giữ, lợi dụng đêm tối vắng người.
Long và Tiến đã cắt trộm dây cáp chống sét có lõi đồng mang đi bán.
Thu lợi số tiền từ 3 đến 5 triệu đồng một lần.
Với thủ đoạn trên, cả hai đã thực hiện 7 vụ trộm cắp dây cáp chống sét.
Từ các trụ anten của các nhà mạng điện thoại.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh.
Ninh vừa kiểm tra và phát hiện nhiều vụ vận chuyển thuốc lá điện tử.
Tại khu vực trước cửa biêu điện Vườn Đào thuộc phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xe ô tô do Đỗ Văn Nam trú tại thị xã Quảng Yên điều khiển.
Thì phát hiện 24 hộp thuốc lá điện tử mang nhãn hiệu Energy.
Lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan đến số hàng trên.
Cùng ngày, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện 140 hộp thuốc lá điện tử các loại.
Do Đỗ Văn Huyên chú tại thị xã Quảng Yên vận chuyển.
Toàn bộ số hàng cũng đều không có hóa đơn chứng tử.